Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc với tỉnh Thừa Thiên Huế về tiến độ giải phóng mặt bằng và thi công dự án cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
Theo đó, Thừa Thiên Huế cần phải đẩy nhanh tiến độ, giải phóng và bàn giao mặt bằng để tuyến cao tốc này về đích đúng tiến độ.
Tính đến ngày 13 tháng 5, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bàn giao hơn 90% mặt bằng, trong đó có 2 trên 4 địa phương là Phong Điền và Phú Lộc đã bàn giao xong mặt bằng đạt.
99 đến 100%. Hai địa phương còn lại là Hương Thủy, Hương Trà đã bàn giao trên 82%, còn lại 10% tương ứng 6,1 km, tỉnh sẽ bàn giao trong quý 2 năm 2020.
Với tiến độ này, kết hợp với việc thực hiện các chế độ chính sách và vận động người dân thì trong tháng 6 sẽ bàn giao hết mặt bằng còn lại, bảo đảm thông tuyến để thi công toàn diện.
Qua kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ đánh giá cao công tác giải phóng mặt bằng của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng thời đề nghị chính quyền địa phương cần đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng các đoạn.
Còn lại sớm bàn giao mặt bằng sạch cho dự án cao tốc Bắc Nam.